Một nạn nhân tử vong ven đường, nhiều vết thương sâu chí mạng trên đầu và cơ thể.
Không có giấy tờ tùy thân, ai là người đã ra tay sát hại nạn nhân xấu số này?
Khoảng 17 h 30 phút ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai nhận được tin báo của anh Hạng A Gà.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Hồ Cha, xã Mường Khoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Về việc phát hiện mẹ đẻ anh là bà Cư Thị Dế.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Thầu 2, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa.
Tử vong trên đồi thuộc khu vực tổ 2, phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an thị xã Sapa và các đơn vị lực lượng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y, khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Qua nhận định ban đầu, lực lượng chức năng xác định trên vùng đầu nạn nhân có nhiều vết thương, vỡ hộp sọ, gãy đốt sống.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy, trên người và xung quanh không có tài sản và vật dụng gì.
Xác định nạn nhân đã bị sát hại với mục đích là cướp tài sản.
Nhưng vụ án xảy ra tại nơi hoang vu, hẻo lánh, ít người qua lại, không có camera an ninh.
Xác định các mối quan hệ ban đầu, nạn nhân không có thù oán với ai và kẻ thù ác rất có thể ở địa phương khác đến đây để gây án.
Từ những manh mối còn sót lại tại hiện trường, với quyết tâm bắt giữ hung thủ một cách nhanh nhất.
Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo nhiều tổ trinh sát đặc biệt.
Hỏa tốc đến các địa bàn, các con đường mà đối tượng có thể đi qua.
Công an thị xã Sapa, công an thành phố Lào Cai, công an huyện Văn Bàn và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh tăng cường rà soát.
Xác minh các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, đồng thời kiểm tra hàng trăm đối tượng nghiện ma túy.
Thanh niên hư hỏng, thường xuyên đi lang thang trên địa bàn và các huyện lân cận.
Với sự khẩn trương, quyết liệt, đến ngày 6 tháng 12.
Lực lượng trinh sát đã tiến hành ra soát.
Các cửa hàng kinh doanh xe máy trên địa bàn cùng hơn 1.000 camera an ninh, camera từ nhà dân.
Qua đó đã tìm được đối tượng bán xe máy của nạn nhân tại xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Nhưng đối tượng không để lại giấy tờ tùy thân nên gây khó khăn trong quá trình xác minh nghi phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ mở rộng điều tra, tổ công tác đã dựng được chân dung của đối tượng nghi vấn là Lò Văn Ngân.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Nà Tăm, huyện.
Tam Đường, tỉnh Lai Châu. Đây là đối tượng nghiện ma túy lâu năm và đã có hai tiền án.
Xác định Lò Văn Ngân sau khi gây án sẽ đi mua ma túy, sau đó có thể bỏ trốn sang nước ngoài hoặc tiếp tục cướp tài sản.
Nhiều tổ công tác của lực lượng đã phối hợp giả soát, nắm bắt địa bàn, đặc biệt là khu vực biên giới.
Đến khoảng 17 h ngày bảy tháng 12, đối tượng gây ra vụ sát hại người là Lò Văn Ngân.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ khi đang chạy trốn tại khu vực biên giới thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lò Văn Ngân khai nhận ngày 3 tháng 12 do nghiện ma túy và cần tiền tiêu xài.
Nên Ngân đã đi bộ ra xã Sơn Bình, huyện Tam Đường nhằm trộm cắp tài sản.
Sau nhiều lần vẫy xe đi nhờ bất thành thì Ngân được bà Cư Thị Dế cho đi nhờ xe máy từ hướng tỉnh Lai Châu sang thị xã Sapa.
Đến khu vực vắng vẻ tại khu vực tổ 2 phường Ô Quý Hồ, Ngân lên cơn thèm ma túy nên đã nảy sinh ý định cướp xe máy và tài sản của nạn nhân.
Lợi dụng lúc bà Dế đi vệ sinh mất cảnh giác, Ngân đã dùng đá có sẵn tác động nhiều lần vào đầu của nạn nhân.
Đến khi nạn nhân không còn cử động rồi cướp đi một chiếc xe máy, một chiếc điện thoại và 410.000 đồng.
Đồng thời ném hòn đá là công cụ gây án, cùng một số đồ vật của nạn nhân xuống vực sâu.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Ngân đi bán điện thoại và chiếc xe máy đã cướp được của nạn nhân với số tiền là 2.200.000 đồng và sử dụng ma túy hết.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh, chấn áp tội phạm, sự quyết tâm của lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ chiến sĩ đã triển khai đồng bộ.
Linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ, khắc phục thời tiết giá rét của mùa đông vùng cao.
Sau gần 48 giờ kể từ khi tiếp nhận thông tin.
Công an tỉnh đã điều tra làm rõ và bắt giữ thành công đối tượng gây án, đảm bảo an toàn cho các lực lượng.
Ma túy là nguồn gốc của các loại tội phạm.
Đây là nhận định chung của các chuyên gia tội phạm về tâm lý tội phạm khi phân tích những vụ án liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy.
Để phục vụ mục đích hút chích, vui đời bằng những cơn phê ma túy.
Các đối tượng nghiện sẵn sàng thực hiện mọi hành vi thủ ác, kể cả sát hại người, miễn sao đạt được mục đích là cướp tài sản để có tiền tiêu xài.
Đối tượng Trần Thạch Vũ sinh năm 1983, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, là đối tượng thực hiện những vụ cướp giật tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vũ đã thừa nhận vì không có tiền mua ma túy nên đã nảy sinh ý định cướp giật.
Đối tượng mà hắn nhắm tới là những người khuyết tật bán vé số trên đường.
Chiều ngày 3 tháng 3 năm 2023, ông Nguyễn Văn Vinh sinh năm 1956, trú tại khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Đang ngồi xe lăn bán vé số tại khu vực khóm Vĩnh Đông thì có một người đàn ông chạy xe máy tiếp cận hỏi mua vé số.
Lợi dụng ông Vinh không có khả năng truy đuổi, người đàn ông này đã giật sấp vé số 96 tờ rồi bỏ chạy.
Trước đó, ông Đặng Công Của, sinh năm 1965, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cũng là nạn nhân của đối tượng trên.
Lợi dụng đôi mắt của ông không nhìn rõ, đối tượng điều khiển xe máy tiếp cận cướp đi hơn.
Trăm tờ vé số trên tay ông. Cuộc sống vốn khó khăn lại già yếu tật nguyền.
Mất đi vốn liếng mưu sinh đã đẩy họ vào hoàn cảnh thiếu thốn hơn bao giờ hết.
Chúng tôi xin đưa thêm một vụ án giết người cướp tài sản tại khu vực Chùa Dận, phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn.
Đã dấy lên những hoang mang lo lắng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Kẻ thù ác là Lò Văn Mính, 39 tuổi, ở xã Sa Mấn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Chất.
48 tuổi, ở xã Xuân Lai, huyện Gia Bình làm nghề lái xe ôm.
Nạn nhân tử vong do bị đâm 8 nhát dao, trong đó có 2 nhát thấu phổi và bụng.
Là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, để có tiền sử dụng ma túy.
Mính đã điều khiển người lái xe ôm là ông Chất yêu cầu chở hắn từ thị trấn Gia Bình đến khu vực Chùa Dận.
Phường Đình Bản, thị trấn Từ Sơn, rồi ra tay sát hại bằng 8 nhát dao rồi cướp xe máy.
Chiếc xe máy của nạn nhân.
Mính mang bán đi rồi mua hai tép heroin về để sử dụng.
Khi đã thỏa mãn cơn nghiện, y quay lại hiện trường dùng bao tải trùm đầu, kéo xác nạn nhân dìm xuống mương nước để phi tang.
Sau đó đối tượng đã bắt xe về tỉnh Điện Biên để lẩn trốn sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Các kết quả điều tra xã hội học cho thấy 80% số người nghiện ma túy được hỏi đều trả lời.
Sẽ sẵn sàng làm tất cả mọi việc, kể cả phạm tội để có tiền thỏa mãn nhu cầu mua ma túy.
Khi lên cơn thèm thuốc, họ sẵn sàng thậm chí là sát hại người, cướp của để thỏa mãn nhu cầu như trong những vụ án trên.
Ma túy là chất gây nghiện, chất hướng thần, có nguồn gốc tự nhiên hoặc tổng hợp, được quy định trong danh mục do chính phủ ban hành.
Các chất này khi xâm nhập vào cơ thể sẽ làm thay đổi trạng thái ý thức và sinh lý, có thể dẫn đến nghiện và từ đó gây tác hại về nhiều mặt đối với xã hội.
Một số loại ma túy thường gặp như thuốc phiện, morphine, heroin, cần sa, ma túy tổng hợp.
Sử dụng ma túy sẽ gây tổn hại về sức khỏe con người.
Nghiện ma túy dẫn đến tình trạng nhiễm độc ma túy mãn tính, suy nhược toàn thân, người gầy gò, xanh xao, mắt trắng, môi thâm, nước da tái xám, cơ thể gầy do suy kiệt hoặc phù nề do thiếu dinh dưỡng.
Rối loạn nhịp sinh học.
Thức khuya, ngủ ngày, sức khỏe giảm sút, người nghiện ma túy bị suy giảm sức lao động hoặc mất khả năng lao động và khả năng tập trung trí óc.
Sử dụng ma túy quá liều có thể dẫn đến bị chết đột ngột.
Các công trình nghiên cứu về người nghiện ma túy đã khẳng định.
Nghiện ma túy gây ra một loại bệnh tâm thần đặc biệt.
Người nghiện thường có hội chứng quên, hội chứng loạn thần kinh sớm và hội chứng loạn thần kinh muộn.
Ở trạng thái loạn thần kinh sớm.
Người nghiện ma túy có thể có những hành vi nguy hiểm cho bản thân và người xung quanh.
Không những người nghiện ma túy gây ra những tổn hại cho chính bản thân mình.
Mà họ còn có thể gây ra những ảnh hưởng vô cùng to lớn cho gia đình, xã hội và sự phát triển của đất nước.
Bên cạnh đó, ma túy còn là nguyên nhân gây mất trật tự an toàn xã hội, là nguồn gốc của nhiều loại tội phạm.
Thực tế cho thấy ma túy là nguồn gốc của nhiều loại tội phạm.
Ma túy gắn liền với hành vi phạm tội, là nguồn bổ sung tội phạm.
Khi bị nghiện, những người nghiện sẵn sàng làm mọi việc để có tiền, có ma túy, thậm chí là giết người cướp tài sản.
Ở trẻ em, các hành vi tuy chưa mang tính chất nghiêm trọng.
Nhưng cũng xuất hiện những mầm mống của tội phạm như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo.
Từ những thực tế về tình hình tội phạm và tệ nạn về ma túy như trên.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khuyến cáo.
Người dân cần trang bị cho mình kiến thức về phòng chống ma túy.
Nâng cao nhận thức về tác hại của ma túy, nhất là các loại ma túy mới rất dễ lôi kéo thanh thiếu niên tham gia.
Các bậc phụ huynh nên có biện pháp quản lý con em mình trong gia đình.
Nhất là nắm về các mối quan hệ xã hội, về thời gian sinh hoạt và những biểu hiện bất thường của con em.
Thường xuyên phối hợp với nhà trường, chính quyền địa phương.
Nắm tình hình liên quan đến thanh thiếu niên ở địa phương.
Nhất là liên quan đến tệ nạn và tội phạm về ma.
Túy, từ đó có biện pháp ngăn chặn phòng ngừa thanh thiếu niên vi phạm pháp luật về ma túy ngay từ trong gia đình.